Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ vừa có cuộc tiếp xúc cử tri Hà Tĩnh.
Chuyên đề về lĩnh vực nông lâm nghiệp và xây dựng nông thôn mới.
Phát biểu tại các buổi tiếp xúc, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ ghi nhận, đánh giá cao các ý kiến phát biểu tâm huyết, trách nhiệm.
Vì sự phát triển chung của toàn xã hội, tiếp thu giải đáp những băn khoăn, đề xuất, kiến nghị của cử tri.
Phó Thủ tướng Chính phủ cũng ghi nhận sáng kiến của Hà Tĩnh trong việc tiếp xúc cử tri theo chuyên đề.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh đầu tư phát triển Tam Nông là vấn đề chiến lược nhất quán.
Quan điểm xuyên suốt trong lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, Nhà nước suốt hàng chục năm qua.
Mỗi một nhiệm kỳ có những phát triển mới phù hợp với thực tiễn.
Nội hàm của nhiệm kỳ này là xây dựng nông thôn mới gắn với đô thị hóa.
Liên quan đến vấn đề dự án khai thác mỏ sắt Thạch Khê, Phó Thủ tướng Chính phủ cho rằng.
Đây là vấn đề lớn liên quan đến nhiều mặt của đời sống xã hội. Quốc hội, Chính phủ và các bộ ngành.
Đang xem xét cân nhắc để có giải pháp hợp lý, đảm bảo sự phát triển bền vững.